Như vậy là sau kỳ điều chỉnh giá xăng dầu vào ngày 11 tháng 3, giá xăng dầu đã tiếp tục tăng mạnh.
Và đây là lần tăng thứ 6 liên tiếp kể từ đầu năm đến nay và là mức tăng cao nhất trong 8 năm trở lại đây.
Kể từ tháng 7 năm 2000.
Vâng, tuy nhiên việc tăng giá xăng dầu đã tạo ra những câu chuyện dở khóc dở cười.
Khi mà nhiều người dân đã đứng đợi xếp hàng cả tiếng đồng hồ để đổ đầy bình xăng xe.
Hay mang theo can thùng để mua thêm xăng trước khi xăng tăng giá.
Thế nhưng nhiều người đã phải đi về khi mà nhiều cây xăng đóng cửa, treo biển hết xăng.
Đây là hình ảnh ghi nhận vào tối mùng 10 tháng 3.
Chưa bao giờ cây xăng lại quá tải như vậy.
Nhiều người dân đã chấp nhận chờ đợi cả tiếng để tranh thủ đổ xăng trước thông tin xăng sẽ tăng giá.
Thế nhưng vào trước 15 giờ chiều ngày 11 tháng 3, nhiều cây xăng đã đồng loạt treo biển hết xăng như thế này.
Hiện từ 15 giờ ngày 11 tháng 3, mỗi lít xăng RON 95 tăng gần 3.000 đồng, lên 29.820 đồng, mức cao nhất từ trước tới nay.
Giá xăng E5 RON 92 tăng 2.910 đồng.
Sau điều chỉnh, giá xăng E5 RON 92 là 28.980 đồng một lít.
Các loại dầu đều tăng.
Dầu hỏa là 23.910 đồng một lít, tăng 3.940 đồng.
Dầu diesel là 25.260 đồng một lít, tăng 3.950 đồng.
Dầu ma rút là 20.980 đồng một kg, tăng 2.520 đồng.
Tại kỳ điều hành lần này, Liên Bộ Công Thương Tài chính không trích quỹ bình ổn mà tăng mạnh mức chi quỹ này.
Nhất là với xăng RON E5, E5 RON 92 và dầu diesel để kìm giá.
Nguyên nhân bởi giá các mặt hàng xăng dầu thành phẩm trên thị trường thế giới hiện tăng rất mạnh.
Với những gì mà chúng tôi vừa ghi nhận thì có thể thấy rằng việc giá xăng dầu tăng liên tục trong thời gian gần đây.
Đã tác động mạnh đến đời sống và hoạt động kinh tế.
Mà trước tiên chúng ta phải nhận thấy rõ là tâm lý của người dân trước giờ xăng tăng giá.
Đi đổ xăng sớm.
Và dự trữ xăng hay các cây xăng tiếp tục lặp lại câu chuyện treo biển ngừng bán?
Và thực tế này đã và đang tạo ra các tiền lệ xấu trước mỗi kỳ điều chỉnh giá xăng dầu.
Nhiều vấn đề bất cập đã bộc lộ, những cơ chế chính sách nào giải quyết vấn đề này?
Và sau đây sẽ là phân tích của tiến sĩ Võ Trí Thành, chuyên gia kinh tế.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương cùng biên tập viên Mai Anh.
xin cảm ơn ông đã đến với trường quay của truyền hình
Công an Nhân dân và tham dự vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, như vậy là giá xăng dầu đã tiếp tục được điều chỉnh.
Và khi mà giá xăng dầu được điều chỉnh như vậy thì đã xảy ra tình trạng là người dân trước đó đã đổ xô đi mua hàng, thậm chí là gom hàng.
Vậy thì nhìn nhận thực trạng này ông có suy nghĩ như thế nào ạ?
Trong những năm lại đây cũng không ít lần.
Nó cũng là một cái phản ứng rất là bình thường của công chúng, của thị trường thôi, đúng không?
Người ta tính chi phí cơ hội, người ta tính những cái lợi ích của cái việc là mình.
Phải chịu đựng cái việc xếp hàng vân vân so với cái kỳ vọng mà trên thực tế nó đã thành hiện thực.
Là cái giá xăng dầu nó sẽ tăng mạnh.
Và đặc biệt là lần này thì giá xăng tăng rất là mạnh.
Thế cho nên là nếu mà chúng ta nhìn không chỉ lần này là những người đi xe máy xếp hàng mà kể cả ô tô cũng xếp hàng.
Và chúng ta thấy cái chênh lệch nếu mà mua nhiều, khá nhiều, ví dụ cho một cái bình xăng của ô tô chẳng hạn.
Thì cái mà người ta có thể tiết kiệm được.
So với cái việc là hôm nay.
Mua chẳng khi giá xăng tăng thì cũng khá là đáng kể, cho nên là cái phản ứng thì rất là bình thường.
Nhưng mà nó đặt cho chúng ta một cái suy nghĩ rất là lớn.
Tức là cái áp lực lạm phát hiện nay rất là lớn.
Thế và theo nhiều tính toán, thế thì cứ ví dụ như 10% giá xăng mà tăng 10% thì tính cả cái bản thân cái giá xăng này như là một phần của cái rổ.
Tính chỉ số giá cả CPI.
Rồi thì lan tỏa sang các khác vì nó là hàng tiêu dùng, là đầu vào cho sản xuất kinh doanh của nhiều lĩnh vực khác.
Thế thì nó có thể làm tăng trên dưới 1 điểm phần trăm.
Vâng thưa ông, trước cái thời điểm mà điều chỉnh việc mà tăng giá xăng dầu thì đã xảy ra một cái tình trạng như chúng ta đã thấy trước đó.
Đó là các doanh nghiệp bán xăng dầu đóng cửa và dán biển là hết xăng.
Vậy thì thực trạng này đang bộc lộ những vấn đề gì khi mà trước đó chúng ta đã từng xử lý?
Nó bộc lộ một cái điều là chúng ta có vấn đề trong điều hành để tạo ra cái nguồn cung xăng dầu.
Chúng ta tạm chưa nói đến giá cả.
Thế cho nên không phải ngẫu nhiên mà Bộ Công Thương, Chính phủ và đặc biệt là Bộ Công Thương thời gian vừa qua.
Thì đã cố gắng là tạo cái điều kiện để nguồn cung nó được tiếp tục xăng.
Vẫn tiếp tục chảy để người tiêu dùng, để doanh nghiệp cần vẫn có thể mua được.
Bằng cái như tôi đã nói, ba việc.
Trước cái khó khăn của Nghi Sơn thì cố gắng nâng công suất sản xuất lên để đáp ứng cái nhu cầu xăng dầu.
Hai là phối hợp tốt hơn giữa cái nguồn cung xăng dầu từ sản xuất trong nước cũng như là nhập khẩu.
Thế và ba là thúc đẩy cái việc giám sát, kiểm tra để xem là các cái trạm.
Hay là các cái công ty cung ứng xăng mà bán trên thị trường, họ có những cái hành vi mà gọi là không được phép.
Chúng ta đã phát hiện rất nhiều những cái trường hợp và xử lý rất nhiều những trường hợp.
Tuy nhiên thì cái câu chuyện này vẫn xảy ra.
Vậy thì theo ông đánh giá.
Tôi nghĩ là đứng dưới góc độ kinh doanh thuần túy thì chúng ta có thể hiểu được các cái phản ứng của họ.
Không ai muốn làm ăn mà càng làm thì càng thua lỗ nặng nề, đúng không? Đấy.
Nhưng mà như tôi đã nói ở đây nó có hai vấn đề.
Một là mình phải xem xét lại các cái cách, các cái khung khổ pháp lý.
Để ngay cả việc nếu mình muốn phạt hay không thì nó phải.
Có các cái khuôn khổ pháp lý.
Thế và bên cạnh đấy thì chúng ta cần, như tôi nói về dài hạn, tạo ra một cái môi trường của cái thị trường xăng dầu nó cạnh tranh hơn.
Thế rồi bên cạnh cái minh bạch hơn thì chúng ta đã sửa vào rồi đấy.
Nghị định 83 nhưng mà chắc là cần phải tính toán và sửa lại.
Ví dụ như hiện nay rất nhiều người đề nghị là cái thời gian mà điều chỉnh giá xăng dầu, cái tần suất chắc là nó phải ngắn lại và nhanh hơn.
trước kia chúng ta đã mười năm ngày thành mười ngày nhưng
Xem chừng so với diễn biến của thực tế thì nó vẫn còn có cái khoảng cách là xa.
Một cái nữa mà cũng rất nhiều tranh cãi và cũng rất nhiều đề nghị là cái quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Tức là lấy tiền người tiêu dùng rồi tập hợp lại đấy.
Khi cần thiết thì chúng ta trích ra để tránh cái biến động quá lớn của giá xăng.
Nhưng mà trên thực tế thì khi mà giá xăng dầu nó có những cái biến động lớn thì cái ý nghĩa của dùng cái quỹ bình ổn này là không nhiều.
Bên cạnh cái xây dựng cái thị trường cạnh tranh hơn thì vấn đề dự trữ quốc gia, dự trữ chiến lược quốc gia cũng nên là đặt ra.
Vấn đề chuyển đổi cơ cấu năng lượng.
Rất rất nhiều vấn đề khác nữa.
Vâng, thưa ông, trước đó thì ngày 10 tháng 2 thì Phó Thủ tướng Lê Văn Thành cũng đã có một yêu cầu là Bộ Công Thương phải chịu trách nhiệm trong việc điều hành giá xăng dầu khi mà để các cửa hàng dừng xăng không bán cho người tiêu dùng.
Vậy thì theo ông, cái cơ chế giám sát ở đây chúng ta giám sát là gì khi mà hiện nay cái trường hợp đấy vẫn xảy ra ạ?
Chúng ta như tôi nói một cái là cái câu chuyện phản ứng rất là thị trường, đúng không? Rất là thị trường.
Tất nhiên cái phản ứng là chúng ta không mong muốn. Đó.
Thế còn cái thứ hai, nếu chúng ta muốn để cho cái thị trường nó hoạt động, nó trôi chảy, nó thông suốt, đúng không? Nó nhịp nhàng. Thế thì cái chúng ta phải nhìn lại.
Ba cái, một là chính sách.
Và gắn với chính sách chính là khung khổ pháp lý.
Và cái thứ ba cũng phần nào là không hợp lý, tức anh muốn phạt thì cũng đừng bao giờ quên trong cơ chế thị trường là bên cạnh cái phạt thì phải có thưởng, bên cạnh cái cây gậy thì phải có củ cà rốt.
Nó là những cái nguyên tắc mà mình nó rất là đơn giản, nó rất là cơ bản, nhưng mà chúng ta thấy là đôi khi chúng ta đã không có thể gọi là thực hiện nó được một cách.
Đồng bộ, một cách kịp thời, đúng không?
Và nhiều khi chúng ta nhìn thị trường với con mắt là gần như là hình như là nó không được tốt đẹp.
Nhưng mà chúng ta phải hiểu cái cơ chế thị trường nó là như vậy.
Và đẹp nhất tức là nó sẽ phải là cạnh tranh, minh bạch, đúng không?
Và tất cả các cái khung khổ pháp lý ấy, nó phải đem lại những cái lợi ích hài hòa cho.
Tất cả các bên liên quan mà tham gia vào cái thị trường này, kể cả người tiêu dùng.
Vậy thì còn trách nhiệm của các cơ quan quản lý ở đây là như thế nào ạ?
Khi mà chúng ta phải kịp thời và phát hiện nhanh hơn những cái trường hợp mà cây xăng họ dừng bán xăng cho người tiêu dùng.
Để không tạo ra những cái tiền lệ mà như chúng ta thấy trong những ngày gần đây ạ.
Hiện tượng này không phải mới.
Thế cho nên là khi mà có những cái cú sốc về giá như vậy thì bản thân đối với các nhà quản lý đã phải hiện ra trong đầu.
Có thể phát sinh những vấn đề.
Có chương trình.
Và do vậy là cái việc đẩy mạnh cái việc thực hiện nó quyết liệt hơn cái công tác giám sát.
Nó đã phải diễn ra.
Chứ không phải chờ đến khi có những tin báo hoặc là từ báo chí hoặc là do một cái chỗ nào đấy.
Nó bùng phát lên, nó thấy nó hơi.
Trở thành vấn đề lớn thì mình mới vào cuộc.
Kiểm tra.
thế nhưng mà cái thứ hai tôi nghĩ là quan trọng không kém
Chí quan trọng hơn mà như tôi đã nói đấy là vấn đề chính sách, vấn đề hoàn thiện.
Cái khung khổ pháp lý cũng là rất quan trọng.
Thế và đằng sau khung khổ pháp lý và chính sách thì như tôi đã nói, hãy nghĩ đến lợi ích.
của tất cả các bên.
Vâng, rõ ràng là chúng ta cùng kỳ vọng là sẽ có những chính sách vừa ổn định thị trường.
Vừa đảm bảo cái quyền lợi và lợi ích của tất cả các bên như ông vừa chia sẻ, đúng không ạ?
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã cùng đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.